Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin Nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin tối nay, thứ Bảy, ngày 5 tháng 11 sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây.
Mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết.
Chiều nay, trong cuối phiên chất vấn và trả lời chất vấn của kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã báo cáo giải trình một số vấn đề.
Được đại biểu Quốc hội và đồng bào cử tri quan tâm lưu ý.
Trả lời câu hỏi của đại biểu về một số định hướng đối ngoại thời gian tới.
Trong bối cảnh tình hình có nhiều diễn biến phức tạp khó lường.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết, về định hướng đối ngoại.
Cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội.
Hiến pháp và nghị quyết Đại hội 13 đã nêu rõ đường lối đối ngoại độc lập tự chủ.
Đa dạng hóa, đa phương hóa, là bạn bè tốt, là đối tác tin cậy với tất cả các nước trên thế giới.
Vì mục tiêu hòa bình, hợp tác, phát triển.
Và cụ thể hóa cái đường lối chung này trong cái bối cảnh tình hình thế giới khu vực.
Và trên thực tế thì vừa qua chúng ta thực hiện cái đường lối đối ngoại này.
Với ba cái trụ cột chính là ngoại giao chính trị đối ngoại, ngoại giao chính trị, ngoại giao kinh tế và ngoại giao văn hóa.
Chúng ta đã thu được nhiều cái kết quả quan trọng.
Cái thứ hai, cũng nhân đây cũng biểu dương Bộ Ngoại giao.
Là khi mà chúng ta chống dịch thời gian vừa qua, tiếp cận vaccine rất khó.
Thế thì Bộ Ngoại giao cũng đã tích cực để thực hiện cái chiến lược vaccine.
Trong đó có 3 cái cấu phần là quỹ vaccine, ngoại giao vaccine.
Và chiến dịch tiêm chủng vaccine miễn phí trên toàn quốc. Cơ cấu tổ chức chính phủ.
Liên quan đến câu hỏi của đại biểu về bộ máy và tinh giảm biên chế.
Thủ tướng cho biết, chính phủ phấn đấu trong tháng 11 và đầu tháng 12.
Hoàn thành các nghị định về cơ cấu, chức năng các bộ ngành.
Tinh thần là bám sát nghị quyết Trung ương, tinh giản bộ máy, tinh giản biên chế.
Gắn với cơ cấu lại, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ công chức viên chức.
Tất nhiên là giảm được 17 tổng cục, giảm được cái khâu trung gian này rất là quan trọng.
Rồi giảm được 8 cái cục và giảm được hơn 100 vụ.
Thì đây là cái kết quả mà chúng ta đáng mừng là như vậy.
Tuy có chậm nhưng mà lấy được cái chất lượng, hiệu quả bù lại. Còn tất.
Nhưng là cái cơ cấu lại cái đội ngũ cán bộ công chức thì còn phải tiếp tục.
Thì cái quan trọng nhất là làm sao khi cái bộ máy có rồi.
Cái vận hành bộ máy là con người.
Kết thúc phần trả lời chất vấn, Thủ tướng cho biết trong thời gian ngắn.
Với nhiều vấn đề lớn được các đại biểu nêu, có việc đã làm được nhưng cũng có việc chưa làm được.
Thủ tướng đề nghị cử tri, Quốc hội chia sẻ với chính phủ lúc khó khăn này.
thủ tướng khẳng định
Thủ tướng khẳng định sẽ luôn lắng nghe, cầu thị ý kiến của đại biểu Quốc hội và cử tri.
Như vậy là sau 2 ngày rưỡi làm việc khẩn trương nghiêm túc.
Nội dung chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15 đã hoàn thành.
Bên hành lang Quốc hội, các đại biểu đánh giá cao chất lượng phiên chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp này.
Các đại biểu Quốc hội đều có đánh giá phần trả lời chất vấn của Thủ tướng Chính phủ.
Các phó thủ tướng, bộ trưởng, trưởng ngành đã trả lời đúng trọng tâm, trực tiếp vào vấn đề được chất vấn, không né tránh.
Tôi đánh giá là Thủ tướng trả lời như vậy đã đầy đủ và tôi cũng mong cái câu trả lời của Thủ tướng là chỉ ra được cái thời điểm để ban hành.
Và Thủ tướng cũng có hứa là sẽ trong tháng 11, cùng lắm là giữa tháng 12 thì sẽ xem xét để ký ban hành các nghị định quy định chức năng nhiệm vụ.
Và tôi thấy rằng là với cái cách thức trả lời như vậy đã thỏa cái mong ước của bản thân tôi cũng như là đáp ứng cái yêu cầu nguyện vọng của cử tri.
Tôi đánh giá cao các tư lệnh ngành đã nắm rất rõ các cái nhiệm vụ, công việc, hoạt động của mình.
Và từ đó chỉ ra được những cái việc làm cần làm và những cái trách nhiệm mà các thành viên chính phủ cần phải thực hiện trong thời gian tới.
Của cử tri và của đại biểu cũng đã được các bộ trưởng giải đáp khá đủ.
Nhưng cái quan trọng rằng là làm sao để những giải pháp mà các vị bộ trưởng đặt ra, những cái mong muốn đó phải được triển khai và triển khai thực hiện một cách rất là quyết liệt.
Quốc hội lựa chọn các cái chủ đề để chất vấn cũng như là trả lời của các cái tư lệnh ngành là rất là xác đáng, rất là đầy đủ.
Và cũng thể hiện được một cái trách nhiệm rất cao đối với cử tri, đối với nhân dân.
Với Quốc hội trong cái việc và tổ chức triển khai thực hiện các cái nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước phân công đối với lĩnh vực của ngành mình.
Các cái cam kết của các vị bộ trưởng thì cũng rất là quyết tâm.
Và chúng tôi cũng đề nghị là để hiện thực hóa cái cam kết này thì cần phải có những cái chương trình hành động cụ thể tiếp theo.
Và đặc biệt là có cái sự giám sát của Quốc hội.
Các đại biểu Quốc hội cũng cho rằng sẽ thực hiện quyền giám sát đối với việc thực hiện các lời hứa của các vị bộ trưởng.

các đại biểu quốc hội cũng cho rằng sẽ thực hiện quyền giám sát đối với việc thực hiện các lời hứa của các vị bộ trưởng

Chính phủ số. Nếu như năm 2020, tỷ lệ người dân sử dụng dịch vụ công trực tuyến chỉ đạt 1,78%, thì năm 2021 đã tăng lên 9,51% và trong 10 tháng của năm 2022, con số này đã đạt trên 20.
Mặc dù tăng dần qua từng năm nhưng tỷ lệ trên thì vẫn được coi là khá thấp so với yêu cầu và trên thực tế thì vẫn còn những điểm nghẽn khi sử dụng dịch vụ công trực tuyến.

Trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Anh Tùng thực hiện thủ tục chuyển khẩu từ quận Cầu Giấy về quận Ba Đình.
Tuy nhiên, khi ra phường để hoàn tất thủ tục thì hệ thống đường truyền đang bị lỗi, hồ sơ tiếp nhận của anh chưa thể xử lý.
Bạn ý không nhận được ngay cái kết quả mà mình khai, nên ra cái việc xử lý của các bạn ấy sẽ bị chậm.
Chưa được lưu loát lắm, cho nên là công dân cũng đôi khi là làm nhưng mà bị lỗi mạng thì công dân gửi hồ sơ lên thì chúng tôi cũng chưa có phản hồi được ngay.
Nhiều thủ tục dịch vụ công trực tuyến chưa được cập nhật kịp thời.
Như tại phường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, hiện tại có 180 thủ tục hành chính cấp xã phường được thực hiện trên môi trường điện tử.
Tuy nhiên, trên thực tế chỉ có 98 dịch vụ công trực tuyến được triển khai.
Trong đó, một số lĩnh vực khi tiếp nhận và xử lý vẫn còn gặp khó khăn.
Trước đây khi mình sử dụng hệ thống phần mềm cũ thì cái thủ tục cấp bản sao trích lục như trích lục kết hôn, trích lục khai sinh, trích lục khai tử.
Thì đã áp dụng mức độ 4 rồi, tức là kết quả gửi qua bưu điện đến nhà cho công dân.
Tuy nhiên hiện nay đối với hệ thống dịch vụ công của thành phố Hà Nội mới thì chưa cập nhật và chưa kích hoạt được cái mức độ 4 trên hệ thống.
Do vậy công dân khi đăng ký trên hệ thống mới chỉ biết là dừng lại mức độ 3 là công dân đến cơ quan nhà nước nhận kết quả.
Trong một ngày, hệ thống mạng cổng dịch vụ có thể bị treo, nghẽn vài lần.
Đây là tình trạng chung của nhiều phường trên địa bàn Hà Nội.
Cùng với đó là tâm lý và thói quen của nhiều người dân.
Khi có nhu cầu giải quyết thủ tục hành chính vẫn đến trực tiếp cơ quan nhà nước.
Số lượng người mà sử dụng các phương tiện công nghệ thông tin để thực hiện thủ tục hành chính thì cũng còn hạn chế.
Và thứ hai nữa là cái thông tin mà tuyên truyền đến người dân cũng như là những cái tài liệu và hướng dẫn.
Mà để người dân hiểu và thấy được cái hiệu quả của các cái hình thức này thì vẫn còn hạn chế.
Thế do đó là đến thời điểm này thì bộ phận một cửa của phường cũng như là các cái bộ phận công chức chuyên môn.
Mà thực hiện nhiệm vụ thì vẫn.
Bố trí thời gian để tiếp công dân trực tuyến tại bộ phận một cửa.
Vâng, câu hỏi đặt ra là cần phải làm gì để thu hút và tăng tỷ lệ người dân sử dụng dịch vụ công trực tuyến?
Hiện nay theo đề án 06 thì sẽ cung cấp 25 dịch vụ công trực tuyến thiết yếu trên môi trường điện tử.
Và đến nay thì người dân, doanh nghiệp đã có thể thực hiện tới 21 dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 và mức độ 4.
Vâng, sử dụng dịch vụ công trực tuyến đã dễ dàng và thuận lợi hơn.
Và bằng nhiều.
Cách làm, hỗ trợ, hướng dẫn các kỹ năng để người dân hoàn toàn chủ động tiếp cận và sử dụng dịch vụ công trực tuyến là yêu cầu đặt ra.
Ngay sau đây, hãy cùng tôi thực tế một mô hình điểm đang được triển khai.
Đây là một trong những mô hình điểm được Công an quận Hoàng Mai phối hợp với Ủy.
Nhân dân phường Mai Động và khu trung cư Vinhome Times City Park Hill tổ chức triển khai.
Tại đây thì một hệ thống máy tính và đường truyền internet đã được lắp đặt để hỗ trợ cho người dân có thể đăng ký các dịch vụ công trực tuyến.
Và cụ thể như thế nào thì ngay sau đây mời quý vị cùng tôi trải nghiệm thực tế.